Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Thành, sinh năm 1956, hộ khẩu thường trú tại 255 Ngọc Lâm, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Đối tượng này cao 1m67 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Hữu Ngọc sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại khu 7, xã Xuân Lộc, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Đỗ Hoài Nam sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại phường Bạch Hạc, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.